Đây là một vụ bắt giữ hàng lậu điển hình xảy ra tại Kiên Giang.
Cụ thể thì vào sáng nay, tổ công tác đồn biên phòng cửa khẩu Dương Đông, Bộ đội biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Đã bắt giữ hơn 6 gói thuốc lá điếu ngoại nhập đang trên đường vận chuyển.
Từ đất liền ra huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang để tiêu thụ.
Qua kiểm tra, lực lượng bộ đội biên phòng Dương Đông phát hiện trên ô tô tải mang biển kiểm soát 65C.
Chở hơn 6.000 gói điếu thuốc lá nhãn hiệu 555, Z, Calaven và Hero không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Đối tượng vận chuyển lô hàng này là anh Nguyễn Quốc Vinh, sinh năm 1990, tại xã Tường Long, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Làm nghề lái xe chở thuê cho một người ở Hà Tiên sang giao cho 5 người ở Phú Quốc.
Lực lượng biên phòng đã tiến hành lập biên bản, tịch thu tang vật, phối hợp với lực lượng công an để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định pháp luật.